Thanh tra Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một số trường hợp không thực hành nhưng vẫn được Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên hợp thức hóa thủ tục, ký xác nhận đủ điều kiện cấp chứng chỉ hành nghề y.
Hiện Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định thu hồi chứng chỉ hành nghề của 4 trường hợp, đồng thời chuyển hồ sơ cho cơ quan chức năng để điều tra xử lý trách nhiệm trong sai phạm về việc xác nhận cho thực hành viên không đủ điều kiện.
Theo kết luận của Thanh tra Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, cuối năm 2017, thông qua mạng xã hội, ông Huỳnh Văn Bình liên hệ với một người phụ nữ tên là Lê Thị Ánh Hồng, giới thiệu là bác sĩ chuyên khoa da liễu, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Người này tự xưng là có khả năng hợp thức hóa thủ tục xác nhận đủ thời gian thực hành.
Để tạo dựng lòng tin, bà Hồng cho ông Bình xem một số trường hợp đã làm được chứng chỉ hành nghề y, đồng thời cam kết tất cả đều có hồ sơ gốc đầy đủ và hợp lệ.
Chi phí cho một trường hợp là 300 triệu đồng.
Theo quy định, thực hành viên phải tham gia thực hành tại bệnh viện với thời gian đủ 18 tháng.
Tuy nhiên, qua công tác thanh tra xác định trường hợp ông Huỳnh Văn Bình chỉ tham gia thực hành tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên chưa đầy một tháng, tháng 7 năm 2018. Đây là một cái hồ.
Ngoài ra, thanh tra Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk còn phát hiện thêm 3 người khác là Lê Anh Tài, Hứa Chí Cường, Huỳnh Thanh Dầu cũng gian dối khi làm hồ sơ thực hành tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Cả ba trường hợp được xác định không tham gia thực hành tại bệnh viện nhưng vẫn có giấy chứng nhận hoàn thành thời gian thực hành và sau đó đều được cấp chứng chỉ hành nghề y.
Đặc biệt, cả ba trường hợp cho rằng chữ ký trong hồ sơ thực tập hoàn toàn không phải của họ.
Tôi cũng khẳng định luôn là cái việc là cấp chứng chỉ hành nghề, cái chứng chỉ hành nghề được cấp là chứng chỉ thật.
Còn việc cái hồ sơ thực hành của bốn trường hợp này là hồ sơ nó không hợp pháp, dẫn đến cái việc đã có kết luận thanh tra số 07 ngày 27 tháng 3 là kết luận là hồ sơ thực hành không hợp lệ, dẫn đến việc là Sở Y tế có cái văn bản là thu hồi, ban hành các cái văn bản để thu hồi các cái chứng chỉ hành nghề của bốn cái trường hợp này.
Theo kết luận của thanh tra Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, đối với 4 trường hợp trên.
Đơn vị đã quyết định thu hồi chứng chỉ hành nghề.
Đồng thời đề nghị Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân liên quan khi để xảy ra các sai phạm trên.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cũng đã chuyển hồ sơ đến công an tỉnh để mở rộng điều tra làm sáng tỏ vụ việc.